Nhân chuyển tầng, nặng, tử vong. 2. Hà Nam.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam, trong ngày 23 tháng 2, trên địa bàn tỉnh Hà Nam ghi nhận 448 trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2, tăng 68 trường hợp so với ngày 22 tháng 2.
Nam Định.
Theo thông tin từ Sở Y tế, trong ngày 23 tháng 2, tỉnh Nam Định đã vượt mốc 2.200 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 1.641 ca trong cộng đồng.
Trước diễn biến phức tạp trên địa bàn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định cho biết, nguyên nhân chủ yếu nằm ở ý thức tuân thủ chấp hành các biện pháp phòng chống dịch của một bộ phận người dân chưa nghiêm, một số đơn vị địa phương có lúc còn lơ là chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Thái Bình.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thái Bình cho biết, ngày 23 tháng 2, Thái Bình ghi nhận 1.385 ca mắc COVID-19 mới, hiện trên địa bàn tỉnh không ghi nhận ổ dịch diễn biến có nguy cơ bùng phát mạnh.
Các ca nhiễm mới được phát hiện chủ yếu qua test nhanh, đã và đang được khẩn trương xác định nguồn lây. Lực lượng chức năng đã kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để, không lây lan dịch bệnh, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong vùng cách ly.
Công tác tiêm chủng tiếp tục các hoạt động tiêm vét và tiêm bổ sung mũi 3 theo kế hoạch.
Thanh Hóa.
Ngày 23 tháng 2, Thanh Hóa ghi nhận 804 ca mắc COVID-19, trong đó có 259 ca trong cộng đồng.
Ca phát hiện qua sàng lọc tại các cơ sở y tế, 134 trường hợp đang được cách ly theo quy định.
Số ca nhiễm cao này có thể xuất phát từ tỷ lệ tiêm chủng mũi 2 tại tỉnh được ghi nhận là dưới.
90%. 6. Nghệ An.
Trong 24 giờ qua, Nghệ An tiếp tục ghi nhận số ca mắc mới gia tăng là 2.603 ca, trong đó có 611 ca trong cộng đồng.
Mặc dù địa phương này đã công bố 4.184 bệnh nhân khỏi bệnh.
Song, hiện nhiều trạm y tế tại đây đang rơi vào.
Tình trạng quá tải vì nhân lực mỏng, khối lượng công việc nhiều.
Bên cạnh đó vẫn còn tình trạng nhiều người khi biết mình bị dương tính đã trở nên lúng túng.
Chưa nắm rõ các quy định của chính quyền địa phương, ngành y tế để áp dụng thực hiện.
Thậm chí tình trạng này cũng xảy ra ở một số địa phương.
Khiến cho việc triển khai điều trị f tại nhà thiếu chủ động.
Quảng Bình.
Trong ngày 23 tháng 2, tại Quảng Bình ghi nhận 988 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 811 ca cộng đồng.
trong ngày tại quảng bình cũng có thêm ba trăm sáu mươi bảy ca

Về công tác tiêm vaccine phòng COVID-19, Quảng Bình có 98,54% người trên 18 tuổi đã tiêm một mũi.
Và 94,58% người trên 18 tuổi đã tiêm đủ hai mũi.
ba mươi ba bảy mươi bảy người đã tiêm đủ ba mũi
Quảng Trị.
Tỉnh Quảng Trị ghi nhận 327 ca mắc COVID-19, trong đó có 105 trường hợp ghi nhận trong cộng đồng.
Còn lại là cách ly tại nhà.
Trong ngày địa phương có 99 trường hợp khỏi bệnh.
Như vậy, theo đánh giá cấp độ dịch của Bộ Y tế, hiện tỉnh đang là vùng vàng cấp độ 2.
Về công tác tiêm vaccine, Quảng Trị nằm trong nhóm có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 80 đến dưới.
90. 9. Các tỉnh miền Tây.
Trong ngày, các tỉnh miền Tây tiếp tục ghi nhận ca mắc Covid-19 mới tăng.
Và đa số là các ca mắc trong cộng đồng.
Tỉnh cao nhất là Cà Mau 378 F, kế đến là các tỉnh Tiền Giang, Bạc Liêu.
Mặc dù vậy, tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ở các tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long cơ bản đã được kiểm soát tốt.
Các trường học tại miền Tây đều chuẩn bị chu đáo công tác phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn cho học sinh, giáo viên và các cán bộ trong trường.
Nhờ đó việc lây lan COVID-19 trong học đường là không có.
Số ca mắc tăng đáng kể tại các tỉnh thành là kết quả tất yếu của việc mở cửa hoạt động.
Song việc này đã dẫn đến tình trạng người dân lo lắng trước nguy cơ mắc bệnh.
Khiến cho kit test xét nghiệm SARS-CoV-2 khan hiếm và biến động giá tại nhiều tỉnh thành.
Gây khó khăn cho cả người dân lẫn chính quyền.
Do đó, chúng ta cũng không nên chủ quan, lơ là công tác phòng dịch.
Phải đặt việc giảm thiểu số ca mắc và số ca tử vong tối đa là mục tiêu cốt lõi trong cuộc chiến với Covid-19.
Thưa quý vị, mới đây xuất hiện thông tin Sở Giáo dục và Đào tạo dự kiến cho học sinh lớp 1 đến lớp 6.
Của 12 quận nội thành Hà Nội đi học trở lại từ ngày 1.
Tuy nhiên, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Phạm Xuân Tiến đã lên tiếng bác bỏ.
Khẳng định sở chưa hề có chủ trương này.
Trao đổi về vấn đề đưa học sinh trở lại trường học, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Xuân Tiến khẳng định.
Sở chưa có chủ trương cho học sinh lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận nội thành đi học trở lại từ ngày 1 tháng.
Như thông tin một số phương tiện thông tin đại chúng đăng tải.
Ông Tiến khẳng định, việc đưa học sinh trở lại trường học luôn được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội nghiên cứu.
Tính toán kỹ lưỡng về mọi mặt, trong đó đặc biệt quan tâm đến diễn biến thực tế của dịch Covid-19 trên địa bàn.
Và công tác chuẩn bị của các địa phương, nhà trường với phương châm được đặt lên hàng đầu là bảo đảm an toàn ở mức cao nhất cho học sinh.
Trước đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có tờ trình và được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đồng ý.
Về việc cho học sinh lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận đi học trực tiếp trở lại từ ngày 21 tháng 2.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn và thời tiết rét đậm.
Ngày 18 tháng 2, Sở đã trình Ủy ban Nhân dân thành phố và được đồng ý về việc tiếp tục cho nhóm đối tượng học sinh này tiếp tục tạm dừng đến trường.
Học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 của thành phố đã trở lại trường từ ngày 8 tháng 2.
Học sinh khối 1 đến khối 6 thuộc 18 huyện và thị xã đi học trực tiếp trở lại từ ngày mười tháng 2.
Riêng bậc mầm non trên toàn thủ đô vẫn nghỉ học.
Tiếp tục cập nhật những thông tin liên quan đến diễn biến phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội.
Tình hình F0 tại Hà Nội tăng, nhiều người cũng tự chữa khỏi bệnh tại nhà đã làm dấy lên câu hỏi.
Về việc thống kê ca bệnh hàng ngày có còn ý nghĩa?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu trả lời của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, cố vấn cấp cao của Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, tuy số liệu ca Covid-19 hiện nay tại Hà Nội vẫn chưa phải là con số đánh giá thực tế.
Nhưng việc công bố vẫn cần thiết.
Điều này giúp cho ngành y tế thủ đô nắm bắt được tình hình cụ thể số F của từng vùng.
Để đưa ra những biện pháp phòng dịch phù hợp.
Ông Phu nói, dự báo số ca mắc quan trọng, làm công tác dịch tễ mà không nắm được số ca bệnh thì sao dự báo được xu thế phát triển của dịch.
Đặc biệt là trong tình hình phức tạp, số ca bệnh tăng nhiều.
Nếu không có số liệu cụ thể, khi f tăng quá cao sẽ gây ra quá tải hệ thống y tế.
Chỉ khi biết số ca bệnh mỗi ngày, mỗi tháng bao nhiêu thì cơ quan dịch tễ học mới đánh giá được dịch và đưa ra dự báo.
Do vậy, chúng ta vẫn phải thống kê báo cáo số ca bệnh.
Chuyên gia này cũng khẳng định.
Việc thống kê số ca bệnh hàng ngày không chỉ với cả nước mà còn với từng địa phương.
Thậm chí là từng quận, huyện, xã, phường đều rất quan trọng.
Nếu một xã phường không nắm rõ số ca mắc hàng ngày.
Thì rất khó dự báo chính xác được tình hình cũng như không thể đưa ra được những biện pháp phòng dịch phù hợp.
Đó là chưa kể, nếu không biết số ca bệnh khu vực mình đang sinh sống là bao nhiêu.
Nhiều người dân sẽ có tâm lý chủ quan, buông lỏng khiến dịch bệnh càng phức tạp.
Chung quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế bày tỏ.
Số liệu thống kê của Hà Nội hiện khoảng trên 5.000 ca một ngày.
Nhưng thực tế cho thấy con số này cao hơn.
Hiện xuất hiện nhiều F nhưng không phát hiện mình mắc bệnh.
Hoặc có người bị bệnh nhưng không khai báo, dịch cũng đã lan sâu trong cộng đồng.
Không chỉ công sở, nơi đông người mà đang lây lan nhanh ở từng gia đình.
Nhưng ở khía cạnh dịch tễ học, Hà Nội vẫn cần thống kê, báo cáo số ca bệnh hàng ngày.
Để chủ động trong việc xây dựng kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Thời gian vừa qua, một số người từng là F0 bất ngờ nhận kết quả test nhanh tái dương tính.
Với SARS-CoV-2 trong khi mới khỏi bệnh được vài tuần hoặc vài tháng.
Các chuyên gia nhận định cần sớm có đánh giá, báo cáo về việc tái nhiễm.
Để có những ứng phó phù hợp trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Lý giải về vấn đề tái nhiễm COVID-19 của người bệnh.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay.
Điều lạ ở virus SARS-CoV-2 khi tấn công vào cơ thể lần đầu tiên.
Để lại miễn dịch không cao, đây là cơ sở cho nguy cơ tái nhiễm.
Thế giới và Việt Nam đã ghi nhận các trường hợp tái nhiễm với các chủng.
Của virus SARS-CoV-2 khác nhau, ở chủng Delta, tỷ lệ tái nhiễm là 1%.
Và chủng Omicron thì số ca tái nhiễm cao hơn.
Tiến sĩ Thái cho biết thêm, phần lớn người nhiễm đều ở thể nhẹ.
Vì bệnh nhân đã có thể miễn dịch từ lần nhiễm trước.
Tiến sĩ Thái thông tin, các nghiên cứu trên thế giới chỉ ra tiêm vaccine covid mười chín.
Vẫn có thể nhiễm bệnh nhưng sẽ làm giảm thiểu các triệu chứng nặng.
Và nguy cơ tử vong ở người bệnh.
Sau khi mắc covid mười chín, những người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ mũi vaccine covid mười chín.
Nên tiêm đủ, tránh suy nghĩ đã có miễn dịch rồi mà không chích ngừa vaccine.
Mũi vaccine sau tiêm khi mắc bệnh đã được chứng minh tăng kháng thể rất nhiều.
Góp phần hạn chế nguy cơ tái nhiễm, thậm chí hạn chế cả những hội chứng hậu Covid-19.
Khẳng định có thể xuất hiện tình trạng tái nhiễm, tuy nhiên bác sĩ Nguyễn Trung Cấp.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương lưu ý, cần phải phân biệt rạch ròi.
Giữa tái nhiễm và tái dương tính.
Theo đó, tái dương tính là tình trạng được ghi nhận khi người mắc đang trong diễn biến của bệnh.
Họ từng có giai đoạn xét nghiệm cho kết quả âm tính, sau đó dương tính.
Trong khi đó, tái nhiễm SARS-CoV-2 được hiểu là tiếp tục mắc COVID-19.
Sau khi đã khỏi hoàn toàn.
Bác sĩ Cấp giải thích, với những trường hợp này, các bác sĩ sẽ chỉ định xét nghiệm.
Kiểm tra kháng nguyên, kháng thể, nuôi cấy virus.
Căn cứ vào kết quả cùng các yếu tố lâm sàng và dịch tễ, bác sĩ sẽ xác định.
Họ khỏi Covid-19 hay chưa, tái dương tính hay tái nhiễm.
Nếu tái nhiễm tức là lần nhiễm sau bệnh nhân đó mang virus sống.
Chứ không phải là mảnh sắc virus tồn lưu từ lần nhiễm trước.
Đồng thời bác sĩ cũng lý giải thêm, có một số trường hợp có thời gian mang virus.
Rất dài tới 174 ngày, nên cơ sở thứ hai để khẳng định một người có tái nhiễm hay không.
Vẫn phải căn cứ vào nuôi cấy virus, giải trình tự gen.
Nếu hai lần nhiễm mà mắc hai chủng khác nhau thì chắc chắn đó là tái nhiễm.
Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Bộ Y tế khẳng định đã ghi nhận một số ca tái nhiễm.
Thậm chí sau khi đã tiêm vaccine mũi 3. Điều này được ghi nhận trong những báo cáo.
Của Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là một số nước trên thế giới.
Tuy nhiên, ở Việt Nam hiện nay, Bộ Y tế chưa công bố bất cứ nghiên cứu thống kê.
Số liệu cụ thể nào về vấn đề này, tiến sĩ Phu khẳng định.
Chúng ta cần phải có số liệu để đánh giá cụ thể về vấn đề tái nhiễm.
Có thêm những biện pháp ứng phó cho phù hợp, điều này có ý nghĩa quan trọng trong phòng chống dịch bệnh.
Liên quan đến diễn biến dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố vừa có công văn khẩn.
Đề nghị tất cả các bệnh viện phải có cơ số dự trữ oxy ít nhất một tuần cho nhu cầu sử dụng.
Trong bối cảnh số F0 cộng đồng có xu hướng tăng nhanh.
Vừa qua, ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm đã ký văn bản khẩn.
Về việc cung cấp oxy cho người bệnh COVID-19.
Theo Sở Y tế, tình hình dịch bệnh COVID-19 còn đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc trong cộng đồng có chiều hướng tăng nhanh.
Trước tình hình này, để đảm bảo việc cung cấp nhu cầu oxy cho người bệnh được kịp thời.
Hiệu quả, Sở Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương thực hiện ba yêu cầu.
Thứ nhất, xây dựng kế hoạch cụ thể cho từng kịch bản theo số ca nhập viện tại đơn vị.
Thứ hai, ra soát các hợp đồng với nhà cung cấp oxy để đảm bảo cung cấp kịp thời.
Và có cơ số dự trữ ít nhất một tuần cho nhu cầu sử dụng.
Thứ ba, kiểm tra các bồn lỏng, đường dẫn oxy, các chai oxy đảm bảo tính an toàn tuyệt đối khi vận hành.
Sở Y tế tp hcm đề nghị giám đốc các đơn vị chỉ đạo các phòng ban liên quan thực hiện nghiêm các nội dung trên.
Vào tối ngày 23 tháng 2.
Bộ Y tế cho biết.
F trong cả nước tiếp tục gia tăng, riêng thành phố Hồ Chí Minh có 1.451 ca.
Trước đó, theo ghi nhận của hệ thống giám sát dịch bệnh COVID-19.
Sau Tết Nguyên đán 2022, số ca mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đang gia tăng.
Từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện gần 3.000 ca nhiễm, tăng gấp 3 lần so với 7 ngày trước.
Đồng thời số ca nhập viện cũng có khuynh hướng gia tăng nhẹ.
Tuy nhiên, số bệnh nặng vẫn đang giảm và số ca tử vong duy trì ở mức thấp.
Thưa quý vị.
Chỉ trong 10 ngày, số người bệnh F nặng trên cả nước đã tăng từ 2.600 lên đến hơn 3.200 người.
Nguyên nhân là số bệnh nhân COVID-19 tăng liên tục, khiến bệnh nhân nặng và nguy kịch tăng theo.
Trước tình trạng số ca nặng tăng chóng mặt, các cơ quan y tế và chuyên gia.
Đã đưa ra những hướng dẫn để bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Số ca nhiễm Covid-19 trên cả nước những ngày qua tăng cao, với hàng chục nghìn ca mỗi ngày.
Riêng ngày 23 tháng 2 đã vượt 60.000 ca, đây là ngày được xem có số ca nhiễm tăng kỷ lục.
Cùng với đó là số ca bệnh nặng cũng lên đến 3.263 ca.
Theo Phó Giáo sư Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cần phải bảo vệ hai chiều nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Bản thân những người cao tuổi có bệnh nền cần tuân thủ các biện pháp 5K.
Hạn chế đi lại đến những nơi công cộng.
Nếu chưa tiêm vaccine, cần phải tiến hành tiêm vaccine càng sớm càng tốt.
Về phía gia đình cũng cần theo dõi.
Nếu ra ngoài làm việc, cần hạn chế tiếp xúc với những người lớn tuổi trong gia đình.
Nếu người trong nhà mắc Covid-19 thì cần cách ly nghiêm ngặt, tránh việc lây nhiễm.
Bên cạnh đó, chế độ dinh dưỡng và tập luyện cho nhóm này cũng hết sức quan trọng.
Cần tạo tâm lý lạc quan, tập luyện thể dục thể thao, bổ sung dinh dưỡng để có sức khỏe tốt.
Trước đó, Bộ Y tế đã có công văn khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc hướng dẫn quản lý.
Bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ mắc covid mười chín.
Trong đó, nhóm nguy cơ lây nhiễm cao với mức độ bệnh tật nặng và tử vong cao khi mắc covid mười chín.
Là nhóm người trên 50 tuổi, người có bệnh nền, người chưa được tiêm chủng hoặc chưa được tiêm chủng đầy đủ.
Bộ Y tế yêu cầu tổ chức tiêm lưu động đến tiêm vaccine phòng covid mười chín tại nhà cho những người không di chuyển được.
Đồng thời, ra soát, lập danh sách thống kê người thuộc nhóm nguy cơ cao, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Và phê duyệt danh sách nhóm nguy cơ mắc covid mười chín trên địa bàn phụ trách.
Việc quản lý nhóm người có nguy cơ mắc covid mười chín cần điều tra xác định các yếu tố như tình trạng bệnh nền đang được điều trị.
Tình trạng sức khỏe, khả năng tự đi lại, tự chăm sóc bản thân, tình trạng sống chung, sống một mình, sống chung.
Nhu cầu hỗ trợ, chăm sóc, điều trị bệnh nền, thuốc, nhu cầu khác, áp dụng nền tảng, hồ sơ sức khỏe điện tử.
Để quản lý theo dõi tình trạng sức khỏe, tình trạng tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Chúng tôi xin chuyển sang tin tức về thời tiết.
Thưa quý vị, theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Nhiệt độ sẽ sớm ấm lên và từ nay đến hết mùa đông không còn đợt rét nào đáng kể và mạnh như đợt này.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện nay không khí lạnh có cường độ ổn định.
Theo dự báo, do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ ổn định sau suy yếu chậm.
Nên trong đêm 23 tháng 2, ngày 24 tháng 2, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ không mưa.
Ngày có nắng, trời rét đậm, vùng núi Bắc Bộ có nơi rét hại, với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 7 đến 10 độ.
Vùng núi từ 3 đến 6 độ, vùng núi cao của Bắc Bộ có nơi dưới 0 độ và có khả năng cao xảy ra băng giá và sương muối.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa rải rác, trời rét đậm với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 14 độ C.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, ngày nắng, trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ C.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chia sẻ với báo giới.
Từ nay đến cuối tháng 2, các tỉnh Bắc Trung Bộ vẫn duy trì trạng thái trời rét.
Tuy nhiên, tình trạng rét hại duy trì trong ngày 23 tháng 2 đến ngày 24 tháng 2 thì tình trạng rét hại ở các vùng đồng bằng Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Chỉ còn rét đậm, vùng núi vẫn duy trì rét hại.
Từ ngày 25 tháng 2, nhiệt độ sẽ tăng dần.
Ông đánh giá đây là đợt rét sâu nhất của mùa đông năm nay.
Từ nay đến hết mùa đông, không còn đợt rét nào đáng kể và mạnh như đợt này.
Trong tháng 3 năm 2022 sẽ còn những đợt rét đậm rét hại nhưng ngắn ngày và mức độ giảm nhiệt không sâu.
Chuyển sang một vài tin tức quốc tế đáng chú ý.
Tiêm mũi 3 tăng cường luôn được các chuyên gia y tế khuyến cáo như một phương pháp nâng cao mức kháng thể ngăn ngừa COVID-19.
Sau khi hai liều vaccine đầu tiên phai dần tác dụng.
Nhưng có nên tiếp tục tiêm liều thứ tư và nếu có, mũi vaccine này có dành cho tất cả mọi người hay không?
Mới đây, Israel đã ghi nhận lượng kháng thể tăng gấp 5 lần.
154 nhân viên y tế khỏe mạnh sau khi tiêm mũi vaccine thứ tư.
Ban cố vấn vaccine của Israel đề xuất liều thứ tư cho những người trên 18 tuổi.
Việc tiêm chủng được thực hiện từ 5 tháng sau liều thứ ba.
Ủy ban vaccine của Đức cũng khuyến nghị liều thứ tư cho những người trên 70 tuổi và các nhóm có nguy cơ.
Trong khi đó, tạp chí Y khoa Anh nhận định, liều thứ tư chắc chắn sẽ không áp dụng cho tất cả người dân.
Đối tượng nên tiêm gồm những người có hệ miễn dịch suy yếu.
Những người không tạo ra kháng thể sau 2 đến 3 lần tiêm.
Nghiên cứu trước đó chứng minh 40% người dễ bị tổn thương tạo ra nồng độ kháng thể thấp hơn mức trung bình.
Sau hai liều vaccine covid mười chín.
Nhà khoa học Mitchell Wilcombe thông tin, dữ liệu từ Đại học Hoàng gia London và từ Mỹ Pháp cho thấy.
Khoảng một nửa số bệnh nhân không có phản ứng kháng thể sau hai liều đã có phản ứng sau ba liều.
Bà Willicombe nói. Một số bệnh nhân bị suy giảm miễn dịch không có bất kỳ phản ứng nào.
Hoặc đáp ứng không đầy đủ sau ba liều.
Vì vậy họ cần 4 liều.
Việc cho nhóm đối tượng trên tiêm 4 liều là trường hợp cá biệt.
Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng Anh JCVI đang chờ đợi thêm dữ liệu trước khi quyết định tiêm liều thứ tư cho cộng đồng lớn hơn.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ cũng chưa khuyến nghị liều thứ tư cho đa số người dân.
Hiện chưa có dữ liệu của Vương quốc Anh về phản ứng với liều thứ tư.
Nhưng bà Willicombe và một nhóm tại Đại học Imperial đang dẫn đầu nghiên cứu đánh giá xem.
Việc thiếu phản ứng kháng thể có tương.
Quan với nguy cơ nhiễm COVID-19 và mức độ nghiêm trọng.
Bà Willicombe nói, dữ liệu từ Israel không gây ngạc nhiên, liều thứ tư đã tăng cường kháng thể ở những người khỏe mạnh.
Câu hỏi lớn là tác dụng này có xảy ra tương tự với những người bị suy giảm miễn dịch hay không?
Dữ liệu từ cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh về số người nhập viện sau khi nhiễm Omicron và hiệu quả của vaccine cho thấy.
Khả năng bảo vệ 72% sau hai liều tối đa 6 tháng, tăng lên 88% trong vòng 2 tuần sau khi tiêm nhắc lại.
Làn sóng COVID-19 tồi tệ nhất từ trước đến nay tại Hồng Kông đã khiến đặc khu này phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Trong đó có tình trạng đông kín người tại các bệnh viện địa phương.
Điều này khiến nhiều người quan ngại tại sao Hồng Kông từng là hình mẫu của chiến dịch kiểm soát tốt COVID-19 trên thế giới.
Lại trở nên tan hoang chỉ sau một thời gian ngắn như vậy.
Mời quý vị cùng chúng tôi đi tìm lời giải.
Đài BBC của Anh đánh giá Hồng Kông từng là hình mẫu của việc kiểm soát thành công dịch Covid-19 trong 2 năm qua.
Vào cuối năm 2000.
Hồng Kông với 7,5 triệu người chỉ ghi nhận 12.650 trường hợp mắc COVID-19 và 220 người tử vong.
Thành công này được cho là xuất phát từ việc chính quyền Hồng Kông tuân thủ chiến lược Zero Covid của Bắc Kinh.
Với xét nghiệm sớm, truy vết các tiếp xúc gần với người mắc COVID-19, cách ly chặt chẽ và hạn chế di chuyển.
Nhưng khi biến thể Omicron ập tới, số ca mắc mới COVID-19 tại Hồng Kông đã tăng vọt lên 66.000 trường hợp chỉ trong vài tháng.
Trường hợp mắc biến thể Omicron đầu tiên.
Được ghi nhận tại Hồng Kông là hai tiếp viên hàng không của hãng Cathay Pacific đã vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Tại đặc khu hành chính này vào cuối tháng 12, sau đó một ổ dịch bùng phát tại khách sạn dành cho người cách ly.
Trước Omicron có triệu chứng ít nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó, giới chức Hồng Kông vẫn giữ quan điểm.
Người dương tính với virus SARS-CoV-2 không có triệu chứng hoặc thể nhẹ vẫn phải đến các cơ sở cách ly.
Chính quyền Hồng Kông vẫn không công bố hướng dẫn chi tiết và rõ ràng về việc cách ly tại nhà.
Và điều này đã khiến cho hệ thống y tế tại đặc khu này đứng trước nguy cơ tự sụp đổ bởi chính sức nặng đang gánh chịu.
Chuyên gia virus Siddharth Sridhar tại Đại học Hồng Kông đánh giá.
Câu chuyện sống chung với Covid-19 không hề có tại Hồng Kông và hiện nay mọi người đều hoảng loạn.
Ông cho rằng nếu Hồng Kông không thay đổi chính sách, thì chính quyền đặc khu này nên cải thiện hỗ trợ người mắc COVID-19.
Tự cách ly ở nhà, đảm bảo họ có thể tiếp cận nhu yếu phẩm, dụng cụ xét nghiệm nhanh.
Và thuốc cơ bản.
Một vấn đề nổi cộm khác là tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid 19 khá thấp ở người cao tuổi.
Trong nghiên cứu do Đại học thành phố Hồng Kông thực hiện vào tháng 5 năm 2000.
Hồng Kông là nơi có tỷ lệ chấp nhận vaccine thấp nhất so với Singapore, Anh và Mỹ.
Ngoài ra, người dân Hồng Kông lại có tỷ lệ tin vào các thuyết âm mưu xoay quanh việc vaccine COVID-19.
Trong nhiều tháng, chính quyền Hồng Kông cũng không có nhiều động thái khuyến khích người dân tiêm vaccine COVID-19.
Và không có sự khác biệt trong đối xử.
Giữa người tiêm và không tiêm vaccine. Chính quyền Hồng Kông vào ngày 22 tháng 2 cũng công bố kế hoạch bắt buộc xét nghiệm COVID-19.
Với toàn bộ dân số từ tháng 3.
Theo đó, mỗi người dân đặc khu hành chính cần phải trải qua 3 vòng xét nghiệm.
Trường học và nhiều cơ sở kinh doanh tại Hồng Kông vẫn sẽ đóng cửa cho đến cuối tháng 4.
Hệ thống y tế của Hồng Kông không thể gánh chịu được sức ép của chiến dịch Zero Covid như Trung Quốc.
Trong bối cảnh Omicron càn quét khắp nơi tại đặc khu.
Kế hoạch bắt buộc xét nghiệm 3 vòng.
Với toàn dân có lẽ cũng sẽ là một sức ép khác đè lên hệ thống y tế đã sắp không còn trụ vững.
Song đây cũng có thể là bước đầu cho cú trở mình của Hồng Kông.
Nhằm kiểm soát chặt hơn tốc độ lây lan của Omicron trong cộng đồng.
Chúng ta sẽ cần thời gian để chờ xem kết quả của động thái này.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều ngày 24 tháng 2 của chúng tôi đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.